Đẩy mạnh cơ cấu lại, tập trung vào những lĩnh vực then chốt, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội.
Lĩnh vực các thành phần kinh tế khác không đầu tư được hoặc là các lĩnh vực nhà nước cần phải nắm.
Đối với các vướng mắc tại một số nghị định, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Tổng hợp trình chính phủ trong phiên họp tháng 7 để xử lý tạo thuận lợi cho sự phát triển.
Các bộ cần nâng cao tinh thần trách nhiệm chứ không phải khoán trắng cho ủy ban trong vấn đề thẩm định một số dự án.
Còn với vướng mắc của tập đoàn, tổng công ty, Thủ tướng yêu cầu trên nguyên tắc tự lực tự cường.
Các tập đoàn tổng công ty cần nâng cao trình độ quản trị, điều hành tập đoàn tổng công ty.
Cần tách bạch rõ ràng giữa hội đồng quản trị, hội đồng thành viên và tổng giám đốc điều hành, tạo hướng đi đúng.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2000.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Sau 2,5 ngày làm việc tập trung, nghiêm túc, trách nhiệm, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình phiên họp thứ 35.
Nhấn mạnh khối lượng công việc cần xem xét tại phiên họp tháng 8 và tháng 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là rất lớn, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành chủ động phối hợp với Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội triển khai tốt các công việc, không chủ quan, tránh dẫn đến việc chậm trễ trong.
Chuẩn bị nội dung phiên họp kỳ họp. Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2000.
Báo cáo trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Năm 2015 có 38 tỉnh thành phố và Bộ Quốc phòng có kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tổng số là 5.838 tỷ đồng.
Theo quy định của pháp luật, phần 20% được để lại cho địa phương sử dụng là 1.167 tỷ đồng.
Trên cơ sở đề nghị của các địa phương, Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép 11 tỉnh thành phố.
Được kéo dài thời gian thanh toán các khoản mua sắm trang thiết bị y tế, phương tiện vận chuyển người bệnh.
Từ nguồn 20% kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Sau thời điểm này, phần kinh phí chưa sử dụng hết được hạch toán vào quỹ dự phòng để điều tiết chung.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với tờ trình của Chính phủ.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm.
Vì sao 11 tỉnh lại không thực hiện được theo đúng tinh thần của luật?
Giao Ủy ban Tài chính và Ngân sách của Quốc hội thẩm tra chính thức và Chính phủ hoàn chỉnh hồ sơ.
Để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 tới đây.
Sáng nay ngày 17 tháng 7 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Nam.
Của Quốc hội Pháp do Chủ tịch nhóm bà Stéphane Đỗ làm trưởng đoàn đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Nhấn mạnh bề dày truyền thống cùng sự gần gũi gắn bó giữa các tầng lớp nhân dân đã tạo nền tảng cho đối tác chiến lược.
Mà hai nước đã thiết lập. Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Pháp.
Cũng như coi trọng vị thế, vai trò của Pháp trong khu vực và quốc tế.
Đánh giá cao hoạt động tích cực của nhóm nghị sĩ hữu nghị của Quốc hội hai nước, Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tiếp tục tăng cường hoạt động tiếp xúc và trao đổi hợp tác.
Đóng vai trò cầu nối hữu nghị giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Stephanie Đỗ nhấn mạnh, chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vừa qua là bước ngoặt trong quan hệ hợp tác nghị viện và các địa phương.
Hiện có 38 địa phương Pháp có quan hệ hợp tác kết nghĩa với 18 tỉnh thành của Việt Nam.
Đây cũng là nét đặc thù trong quan hệ Việt Nam Pháp.
Bà Stephanie Đỗ cho rằng bên cạnh việc trao đổi đoàn cấp cao thì các dự án hợp tác phát triển khác cũng cần được quan tâm.
Đẩy mạnh hoạt động đầu tư giữa các doanh nghiệp, tạo điều kiện cho du học sinh Việt Nam sang Pháp du học.
Còn trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Edgar Rinkevich là chuyến thăm cấp Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên của Latvia tới Việt Nam kể từ năm 1996.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần đưa mối quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Chúc mừng kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ trưởng Ngoại giao hai nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của Latvia.
Trong cuộc đấu tranh giành giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc trước đây và trong sự nghiệp phát triển đất nước ngày nay.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với các nước bạn bè truyền thống, trong đó có Latvia.
Về phần mình, Bộ trưởng Edgar Rinkevich bày tỏ mong muốn Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Latvia tăng cường hợp tác.
Sớm thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị tại Quốc hội mỗi nước để góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
Hy vọng hai nước sẽ tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Khẳng định Latvia luôn ủng hộ và thúc đẩy vấn đề thương mại tự do trong EU.
Và sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn EVFTA.
Cũng như Quốc hội Latvia sớm phê chuẩn EVIPA.
Trước đó, nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 7 năm 2019.
Ngày 17 tháng 7 hai bên đã tiến hành hội đàm.
Hai bên nhất trí tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Như nông lâm thủy sản, hàng dệt may, giày dép, sản phẩm mây che đan, gỗ vào thị trường Latvia và các nước Baltic.
Cũng như các mặt hàng mà Latvia có thế mạnh như công nghệ xanh.
Chế biến thực phẩm, khai thác và chế biến gỗ, sản xuất thiết bị máy móc có cơ hội vào thị trường Việt Nam và ASEAN.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh cảm ơn sự ủng hộ của Latvia với tư cách là thành viên của Liên minh châu Âu.
Trong việc ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich khẳng định ủng hộ và sẽ thúc đẩy để hai hiệp định nêu trên sớm được phê chuẩn và thực thi.
Góp phần mang lại lợi ích thiết thực cho quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Latvia.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh hoan nghênh việc hai nước ký hiệp định về hợp tác trong lĩnh vực giáo dục nhân dịp này.
Và việc hai bên tổ chức hội thảo doanh nghiệp Việt Nam Latvia nhân chuyến thăm.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị về tình hình phát triển kinh tế và công tác xây dựng Đảng.
Từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đến nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị tỉnh Quảng Trị cần.
Tiếp tục phát huy tiềm năng, thế mạnh của địa phương, đặc biệt là nguồn năng lượng sạch.
Xây dựng các công trình trọng điểm phục vụ phát triển kinh tế như cảng nước sâu Mỹ Thủy.
Tập trung vào công nghiệp năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời.
Đồng thời, tỉnh phải có cơ chế chính sách phù hợp để thu hút các nhà đầu tư có chiến lược, có tầm nhìn.
Bên cạnh phát triển kinh tế, Quảng Trị cần phải quan tâm đến đời sống nhân dân.
Thường xuyên chăm lo đối với các gia đình có công với cách mạng, gia đình chính sách. Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn công tác.
Đã đến dâng hương viếng các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Thành cổ Quảng Trị, thăm và tặng quà gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, hôm nay đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham dự hội thảo xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính quốc tế.
Cùng tham dự buổi lễ có đại diện các bộ ngành trung ương, các nhà khoa học trong nước và thế giới.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn, đóng góp 24% nguồn ngân sách của cả nước.
Lượng kiều hối chiếm gần 50% và huy động vốn cho vay cũng lớn nhất cả nước.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, thành phố sẽ tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Tập trung các giải pháp đẩy mạnh hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa, phát triển và mở rộng thị trường.
Đồng thời phấn đấu để xây dựng thành phố trở thành trung tâm tài chính quốc tế.
Đây là nhiệm vụ của cấp ủy đảng, chính quyền và nhân dân thành phố.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu cho rằng để thu hút các nguồn vốn đầu tư.
Thành phố cần phải có các cơ chế chính sách mở, kêu gọi các doanh nghiệp, các tổ chức tài chính.
Cùng tham gia xây dựng thành phố sớm trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Liên quan đến sai sót trong quá trình trùng tu, tu bổ di tích kẻ hộ Thành Hào, Kinh Thành Huế.
Chiều ngày 17 tháng 7, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về vấn đề này.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Cần nghiêm túc rút kinh nghiệm trong việc bảo tồn tu bổ tôn tạo hệ thống kè hộ thành hào kinh thành Huế.
Chỉ đạo chủ đầu tư phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thực hiện công tác đánh giá lại chất lượng, tình trạng kỹ thuật toàn tuyến kè hộ Thành Hào.
Tham vấn các nhà khoa học chuyên gia trong lĩnh vực văn hóa lịch sử, khảo cổ học, bảo tồn di tích.
Đề xuất điều chỉnh biện pháp thi công nếu cần thiết.
Có phương án tái sử dụng vật liệu gốc hợp lý, bảo đảm đúng nguyên tắc quy định.
Thông tin dự án theo đúng quy định trước khi tiếp tục triển khai.
Và có báo cáo định kỳ quá trình tổ chức thực hiện dự án.
Giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kiểm tra giám sát việc triển khai thực hiện.
Và yêu cầu chủ đầu tư có báo cáo theo từng giai đoạn thực hiện cụ thể của dự án.
Ngày 17 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm và làm việc với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang về tình hình kinh tế chính trị xã hội của địa phương.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những lĩnh vực mà An Giang đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng lưu ý, Ủy ban Nhân dân tỉnh cần triển khai mạnh mẽ hơn vấn đề tự chủ trong cả hai lĩnh vực y tế, giáo dục.
Đảng bộ, chính quyền địa phương cần phát huy tính tự chủ để giải quyết những vấn đề còn tồn tại hạn chế.
Lãnh đạo tỉnh cần mạnh dạn kiến nghị những vấn đề trong chính sách chưa phù hợp đặc điểm vùng miền.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang.
Tiếp theo chương trình, Hòa Bình mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án trục lợi bảo hiểm y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Các chuyên gia Nhật Bản đề nghị thêm 2 tháng thí điểm làm sạch sông Tô Lịch.
Sau 3 lần phải tạm hoãn, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 8 bị cáo là các y bác sĩ và nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Theo đó, các bị cáo đã gây ra hậu quả làm thiệt hại cho Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình hơn 270 triệu đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017.
Các bị can đã bàn bạc thống nhất với nhau trong việc lập nâng khống số ngày điều trị của các hồ sơ bệnh án.
Nhằm mục đích lấy thuốc và vật tư y tế rồi đem bán.
Để chi tiêu cho mục đích cá nhân.
Tám bị cáo gồm Tô Thanh Huyền, nguyên Phó trưởng khoa nội tổng hợp, Nguyễn Thị Thanh Hải.
Nguyên trưởng khoa sơ sinh, Nguyễn Thanh Hường, nguyên phó trưởng khoa sơ sinh, Trần Thị Lan Anh.
Nguyên điều dưỡng trưởng khoa sơ sinh, Nguyễn Thị Thanh Thảo, Phạm Thị Bắc, Bùi Thị Diệu Thuần và Đồng Thu Hoài.
Cùng là điều dưỡng viên khoa nội tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Dự kiến phiên tòa xét xử diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 7.
Chiều nay, Công an huyện Trảng Bom phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ hai xe ô tô tải bị lửa thiêu rụi trước cơ sở kinh doanh nội thất Huệ Văn 79 trên quốc lộ 1A đoạn thuộc địa phận xã Hố Nai Ba.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, hai xe ô tô tải bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai.
Đã điều 3 xe chuyên dụng cùng gần 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người nhưng đã khiến hai xe ô tô tải và hệ thống đường điện.
Các viễn thông khu vực trước cơ sở kinh doanh đồ gỗ bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nằm trong kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, xe ô tô vận tải, xe container và xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tiến hành ra quân thực hiện tổng kiểm tra đối với các phương tiện vận tải.
Trong đó tập trung vào ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Trong những ngày đầu tổng kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận đã có nhiều trường hợp vi phạm và tiến hành xử lý.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động toàn bộ lực lượng phương tiện kỹ thuật.
Để kiểm tra trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và chạy quá tốc độ cho phép khi lưu thông qua trạm thu phí.
Đây chính là một trong những loại hình mà lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý trong thời gian ra quân lần này.
Bên cạnh đó, các lỗi như quá tốc độ, dừng đỗ đón trả khách sai quy định hoặc trở quá số người cũng được xử lý triệt để.
Trong đó đặc biệt chú ý đến các lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
trong đó đặc biệt chú ý đến các lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông
Hành vi vi phạm như lùi xe trên đường cao tốc, dừng đỗ trên đường cao tốc và đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Chúng tôi phối hợp cùng với đường quản lý đường VIDIFI là xử lý bằng hình ảnh camera, xử lý cả phạt nguội.
Cho nên khuyến cáo người dân là đi trên đường tham gia đường cao tốc là phải chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Đơn vị đã triển khai ngay tại đường thì chủ yếu là vi phạm về trước hết là về xe quá tải.
Xe chở quá tải, thứ hai là xe mô tô đi vào đường cao tốc, thứ ba là xe vượt quá tốc độ quy định.
Tình trạng đi quá tốc độ là một cái nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Thì trong đợt vừa rồi là cũng hầu hết là các lái xe không tuân thủ quy định các tốc độ quy định.
Đã gây ra rất nhiều vụ vi phạm giao thông là đâm vào dải phân cách.
Kế hoạch tổng kiểm soát sẽ được thực hiện hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 15 đến hết ngày 29 tháng 7 và đợt 2 từ ngày 30 tháng 7 đến hết ngày 14 tháng 8. Chủ phương tiện cũng như các.
Doanh nghiệp vận tải cần chấp hành đúng các quy định về pháp luật an toàn giao thông để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Mùa mưa bão năm nay đã bắt đầu.
Để bảo đảm an toàn chạy tàu, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã triển khai nhiều biện pháp nhằm khắc phục và hạn chế những tổn thất do thiên tai gây ra.
Rủi ro lớn nhất khi mưa bão xảy ra với ngành đường sắt là mưa lớn gây sạt trượt bởi đặc thù của đường sắt là chạy bám theo đường ven.
Một bên là đồi, một bên là đường.
Trong điều kiện chưa thể kè tất cả các điểm có nguy cơ sạt trượt trên toàn tuyến.
Toàn bộ công tác hậu cần chuẩn bị vật tư, nhân lực, nguồn lực là luôn luôn sẵn sàng. Và cái thứ hai là cái công tác tuần đường, kiểm tra đường phải rất là sát sao và chặt chẽ để tránh cái trường hợp mà khi mà sạt trượt nó xảy ra, sạt ta luy âm hoặc ta luy dương xảy ra mà chúng ta không có được thông tin báo trước, thì cái việc tàu nó khác với ô tô là cái cự ly hãm của nó rất dài, 800 mét cự ly hãm. Do cái công tác tuần đường và cảnh báo kiểm soát các cái điểm có thể rủi ro sạt trượt là phải đề cao lên rất là nhiều so với lại các thời điểm bình thường cũng như các phương thức vận tải khác. Mùa mưa bão năm 2019 vẫn đang diễn biến phức tạp, khó đoán được diễn biến bất thường.
Vì vậy, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị thực hiện tốt công tác chuẩn bị, sẵn sàng đối phó.
Đồng thời mong muốn nâng cao việc phối hợp với các địa phương trong công tác phòng chống thiên tai.
Các chuyên gia Nhật Bản vừa cho biết việc xả hơn 1 triệu mét khối nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch vừa qua.
Đã cuốn trôi toàn bộ kết quả thí điểm trên sông Tô Lịch thời gian qua.
Do đó, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Môi trường Nhật Bản đã gửi công văn tới Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ubnd tp Hà Nội đề nghị lùi thời hạn kết thúc thí điểm.
Làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano bioreactor đến ngày 17 tháng 9.
Theo đó, bước đầu dự án đã cho những kết quả khả quan.
Tuy nhiên ngày 9 tháng 7, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã xả khoảng 1,5 triệu mét khối nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch.
Nơi có khu thí điểm làm sạch nên toàn bộ hệ vi sinh vật có lợi do các thiết bị kích hoạt.
Trong vòng gần 2 tháng đã bị cuốn trôi.
Do vậy gần như toàn bộ hệ thống thí điểm phải làm lại từ đầu và cần thời gian tối thiểu.
Trên một tháng để kích hoạt trở lại hệ vi sinh vật có lợi thì lấy mẫu đánh giá.
Ở khu vực thí điểm mới chính xác và khách quan.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng đề nghị thành phố Hà Nội cố gắng điều chỉnh việc xả nước.
Từ Hồ Tây sau khi thí điểm hoàn thành.
Trừ trường hợp bất khả kháng bão lũ tràn về gây mất an toàn cho Hồ Tây thì bắt buộc phải xả nước.
Liên quan đến việc một số tiểu thương không đồng tình di rời từ chợ Yến cũ sang chợ mới.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, sau khi dự cuộc họp Đảng ủy xã An Hòa mở rộng.
Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã thống nhất chủ trương di rời chợ Yến.
Theo kế hoạch, đồng thời giao Ủy ban nhân dân huyện Tuy An và xã An Hòa hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Ở chợ mới, sớm công bố công khai quy hoạch xây dựng công viên tại khu vực chợ Yến cũ.
Theo Đảng ủy Ủy ban nhân dân xã An Hòa, chủ trương quy hoạch xây dựng chợ Yến mới.
Và di rời chợ cũ đến chợ mới là nguyện vọng của cử tri hai thôn Nhơn Hội, Hội Sơn.
Nguyên nhân là do chợ cũ đã xuống cấp gây ô nhiễm môi trường.
Sau khi di rời, khu chợ cũ sẽ được xây dựng công viên tạo cảnh quan.
Và khu sinh hoạt cộng đồng phục vụ người dân.
Tuy nhiên một số hộ dân, trong đó có hộ không phải là tiểu thương.
Không đồng tình việc di rời chợ đến địa điểm mới, đã gửi đơn khiếu nại đến các cơ quan chức năng.
Hiện chính quyền địa phương và ngành chức năng đã chuẩn bị sẵn các phương án để hoàn tất việc di rời chợ Yến.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân mua bán tại chợ mới.
Chính quyền địa phương còn có cơ chế hỗ trợ cho tiểu thương khi đến chợ mới kinh doanh.
Hồ tiêu và cây ăn quả là những ngành hàng quan trọng có giá trị xuất khẩu lớn của ngành nông nghiệp nước ta.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững ba ngành hàng này cần có sự đầu tư đồng bộ, hỗ trợ nguồn vốn.
Cơ chế chính sách, sự tham gia của các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã và người nông dân.
Do đó hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Dự án phát triển bền vững ngành hàng điều, hồ tiêu, cây ăn quả tại Việt Nam.
Dự án nhằm phát triển nông nghiệp thông minh với khí hậu và nâng cao chuỗi giá trị cho ngành hàng điều, hồ tiêu, cây ăn quả.
Theo hướng hiện đại, đồng bộ, sản xuất hàng hóa lớn với các sản phẩm đa dạng có chất lượng.
Mang lại giá trị gia tăng cao ở một số tỉnh tại Việt Nam.
Dự án sẽ do Ngân hàng Thế giới tài trợ với đơn vị chủ quản là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thời gian dự kiến thực hiện dự án từ năm 2021 đến năm 2026 tại 15 tỉnh trên cả nước.
Dự án sẽ góp phần tăng trưởng bền vững ngành hàng điều, hồ tiêu và cây ăn quả.
Tăng thu nhập và việc làm trong ngành nông nghiệp, giảm thiểu tác động môi trường.
Đặc biệt là giảm khí thải nhà kính và thuốc bảo vệ thực vật.
Thực hiện dự án sẽ thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam hội nhập với nông nghiệp trong khu vực và thế giới.
Nâng cao khả năng cạnh tranh của các mặt hàng này trên thị trường quốc tế.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tỉnh Sóc Trăng đang nỗ lực triển khai các giải pháp cấp bách để khống chế dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Đến ngày 17 tháng 7, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 322 hộ ở.
128 ấp của 54 xã thuộc 10 huyện thị thành phố của tỉnh Sóc Trăng.
Tổng số lợn bị bệnh buộc phải tiêu hủy là 9.058 con, với trọng lượng tiêu hủy là 562.475 kg.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã cấp về các địa phương hơn 6.700 lít hóa chất.
Để phòng ngừa phun xịt trong bán.
Kính 1 km quanh khu vực nhiễm dịch, đồng thời cấp hơn 1.100 lít hóa chất sát trùng tại các ổ dịch.
Và hơn 22,5 tấn vôi bột để tiêu hủy lợn bệnh.
Đến nay, tỉnh Sóc Trăng đã công bố dịch tả lợn châu Phi ở 4 huyện là Mỹ Xuyên, Trần Đề, Kế Sách và Châu Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các huyện thành phố trong tỉnh.
Triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách để ngăn chặn khống chế dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, các địa phương cần nâng cao tinh thần trách nhiệm trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Huy động hệ thống chính trị tăng cường tuyên truyền đến trang trại và hộ chăn nuôi.
Thành lập các tổ chức năng hỗ trợ giúp người dân nhanh chóng xử lý các ổ dịch.
Tính đến ngày 16 tháng 7, toàn tỉnh Lâm Đồng có 9 huyện thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy trên 9.000 con với trọng lượng gần 900 tấn. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc tiếp tục kêu gọi Nhật Bản rút hạ.